Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 30 tháng 4 của chúng tôi. Thưa quý vị, những ngày đầu nghỉ lễ, từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 4, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Hà Nội xuất hiện nắng nóng với nhiệt độ phổ biến.
Từ 35 đến 37 độ C. Từ ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, nắng nóng ở khu vực này suy giảm, chỉ còn cục bộ ở một vài nơi, với nền nhiệt từ 33 đến 35 độ C, có nơi trên 35 độ C.
Trong kỳ nghỉ lễ, khu vực xảy ra nắng nóng nhất trên cả nước là Tây Bắc Bộ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên xảy ra nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Với nền nhiệt ban ngày phổ biến từ 36 đến 39 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng xảy ra nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nền nhiệt phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Trong những ngày nắng mạnh như vậy.
Chiều tối có khả năng xảy ra mưa rông cục bộ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra rông, lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nắng nóng và nắng nóng gay gắt kéo dài sẽ gây nguy cơ cháy nổ ở khu vực dân cư.
Cháy rừng cũng như ảnh hưởng tới sức khỏe của người dân như gây mất nước.
Sốc nhiệt, say nắng đột quỵ.
Vì vậy, người dân cần lưu ý trong những ngày nghỉ lễ sắp tới.
Khi hoạt động ngoài trời cần chú ý điều kiện sức khỏe.
Mang theo nước uống, ô dù để che chắn nắng, kem chống nắng, mặc quần áo sáng màu.
Dễ hấp thụ nhiệt, giảm tiếp xúc trực tiếp với ánh sáng mặt trời.
Cần đến ngay cơ sở y tế khi có triệu chứng do sốc nhiệt gây ra.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực ngày 30 tháng.
Thành phố Hà Nội từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 4, nắng nóng, ít khả năng có mưa rông.
Từ ngày 30 tháng 4 đến mùng 1 tháng 5, ngày nắng không mưa.
Nhiệt độ dao động trong khoảng từ 26 đến 38 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
có nơi đặc biệt gay gắt, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 23 đến 39 độ, có nơi trên 39 độ.
Phía Đông Bắc Bộ từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 4, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Vùng đồng bằng Bắc Bộ có khả năng xảy ra nắng nóng diện rộng.
Từ ngày 30 tháng 4 đến mùng 1 tháng 5, nắng nóng có xu hướng giảm dần.
Chiều tối và đêm có mưa vài nơi, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 25 đến 36 độ.
Có nơi trên 36 độ, có nơi thậm chí trên 37 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 27 đến 40 độ, có nơi trên 40 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt.
Khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 26 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
chiều tối có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 22 đến 37 độ.
Có nơi trên 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết.
Của một số tỉnh thành trên cả nước.